Thông tin từ Cục Quản lý Thị trường thành phố Hải Phòng cho biết, chiều ngày 2 tháng 2.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra xử phạt hành chính đối với 3 cơ sở bán thuốc.
Do đẩy giá khẩu trang lên cao nhằm thu lợi nhuận.
Theo người dân phản ánh và thông tin trên mạng xã hội, cơ sở bán thuốc tại số nhà 23 đường Lê Lợi.
Quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng đã bán 400.000 đồng một hộp khẩu trang.
Trong khi đó giá nhập là 16 đồng một hộp.
Cơ quan chức năng đã tiến hành xử phạt hành chính ở mức cao nhất là 30 triệu đồng đối với cơ sở này.
Đồng thời thu hồi số tiền thu lời bất chính là 6 triệu đồng.
Cũng trong ngày 2 tháng 2, đội quản lý thị trường số 7 đã tiến hành xử phạt hành chính với hai cơ sở khác.
Với tổng số tiền là 40 triệu đồng.
Để bình ổn thị trường mặt hàng khẩu trang và các sản phẩm y tế phục vụ phòng chống dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona.
Cục Quản lý Thị trường thành phố Hải Phòng tiếp tục tăng cường lực lượng kiểm tra đột xuất.
Và vận động các cửa hàng kinh doanh thiết bị y tế thực hiện niêm yết giá, ký cam kết không vi phạm về giá.
Nguồn gốc xuất xứ đối với mặt hàng khẩu trang và nước sát khuẩn.